Xin kính chào quý vị và các bạn.
Từ chiều tối nay, do ảnh hưởng của rãnh ngắp thấp có trục ở khoảng 23 hai mươi năm độ vĩ Bắc bị nén và đẩy dần xuống phía Nam.
Và hội tụ gió trên cao nên mưa sẽ xuất hiện rải rác tại khu vực các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Tập trung nhiều ở khu vực vùng núi vào chiều tối và đêm.
Trong cơn rông cần đề phòng có tố lốc hay gió giật mạnh, nên nhiệt độ theo đó giảm nhanh.
Nắng nóng chấm dứt hoàn toàn với nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới phổ biến là dưới mức 35 độ.
Tương tự tại các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ, khi các hình thế gây mưa xuất hiện.
Thì nắng nóng cũng chấm dứt hoàn toàn, trời chuyển nhiều mây hơn và có mưa nhiều nơi.
Thời gian mưa lớn chủ yếu vào chiều tối đến đêm.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập úng cục bộ tại các tỉnh miền núi.
Nên nhiệt độ giảm, cao nhất vào trưa chiều phổ biến là ở dưới ngưỡng nắng nóng 35 độ.
Tại khu vực miền Trung, do giải mây rông ở phía Bắc không tác động đến khu vực.
Do vậy mà thời tiết tại các tỉnh.
Từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế tiếp tục xuất hiện nắng nóng.
Nhưng cường độ sẽ giảm nhẹ trong 3 ngày tới.
Nhiệt độ cao nhất vào trưa chiều phổ biến là từ 35 đến 38 độ.
Riêng khu vực vùng núi phía Tây vẫn có những điểm cao trên 39 độ.
Khu vực còn lại của Trung Bộ từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận trong 3 ngày tới.
Phổ biến là có mưa rào và rông cục bộ vào chiều tối.
Ngày vẫn có nắng nóng, tập trung ở các tỉnh từ Đà Nẵng đến Phú Yên.
Nhiệt độ cao nhất ngày ở đây hầu như chỉ giao động.
Trong khoảng là từ 34 đến 37 độ.
Thời tiết tại khu vực Tây Nguyên mang đặc trưng mùa mưa.
Dự báo trong 3 ngày tới, hoạt động của gió mùa Tây Nam với cường độ trung bình.
Do vậy ban ngày trời có nắng gián đoạn.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến là từ 30 cho đến 33 độ.
Đến chiều tối và đêm có mưa rào và rông rải rác.
Cùng chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam với cường độ trung bình.
Nên tại khu vực Nam Bộ trời có nắng gián đoạn.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến là ở dưới mức 34 độ.
Vào trưa chiều.
Sau đó đến chiều tối, mưa rào và rông sẽ xuất hiện rải rác.
Trong cơn rông cần đề phòng có tố lốc và gió giật mạnh gây nguy hiểm.